Liên quan đến vụ án Phan Văn Anh Vũ, vào khoảng 9 giờ sáng nay 18 tháng 4, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nhà ông Trần Văn Minh.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2011 và ông Văn Hữu Chiến.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2014, dưới sự chứng kiến của lực lượng công an khu vực.
Cũng như là đại diện tổ dân phố nơi những người này cư trú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.